Tại sông Tô Lịch, khu vực tiến hành thí điểm làm sạch nước bằng công nghệ Bio Nano Nhật Bản.
Các chuyên gia Nhật Bản đã tiến hành thả cá koi và cá chép tam dương để kiểm chứng chất lượng nước sau khi xử lý.
Theo đó, 50 con cá koi và 50 con cá vàng Việt Nam được thả xuống bể sau xử lý trong hệ thống xử lý nước sông 4 bước của công ty GVE trên sông Tô Lịch.
Đồng thời thả 100 con cá rô phi, mè, chép loại nhỏ xuống một góc hồ Tây.
Việc thả cá này sẽ kiểm chứng được việc nước sông Tô Lịch sau khi xử lý có các chỉ số như oxy hòa tan trong nước.
Mức độ ô nhiễm, các vi sinh vật có lợi đều nằm trong mức tốt, đảm bảo sinh vật như cá phát triển.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng sử dụng thiết bị đo mùi để đo nước sông sau khi đã được xử lý.
Và theo chỉ số đo được, mùi của nước sông đã giảm vài trăm lần từ 1.000 xuống còn 6.